Bên cạnh việc người hâm mộ thể thao nước nhà đang chờ đón trận đấu của đội tuyển Việt Nam.
Gặp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất trên sân Mỹ Đình.
Thì có một thông tin khác cũng được người hâm mộ đáng chú ý đúng không ạ?
Vâng, đúng là như vậy. Thưa quý vị, có một thông tin rất đáng chú ý.
Cũng như là có sự mong đợi của tất cả mọi người.
Đó là chính phủ đã chính thức đồng ý thời gian tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
SEA Games 31 tại Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 23 tháng 5 năm.
Năm 2022. Cụ thể là SEA Games 31 sẽ được tổ chức 40 môn thi.
Với 525 nội dung tại Hà Nội và 11 tỉnh thành gồm.
Bắc Ninh, Hải Dương, Hải Phòng, Quảng Ninh, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, Hòa Bình, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Bắc Giang.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Xây dựng phương án tổ chức SEA Games 31 phù hợp với tình hình dịch bệnh COVID-19.
Các phương án dự phòng với trường hợp dịch bệnh bùng phát.
Phức tạp ở một số địa điểm tổ chức các môn thi đấu cần được đảm bảo.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên nước chủ nhà Việt Nam quyết định không đăng cai tổ chức.
ASEAN Paragame 11, Đại hội Thể thao người khuyết tật Đông Nam Á.